Liên quan đến việc xe Volkswagen trưng bày tại triển lãm ô tô Việt Nam 2019 có cài đặt ứng dụng bản đồ đường lưỡi bò của Trung Quốc, xâm phạm chủ quyền của Việt Nam, đại diện Tổng cục Hải quan vừa cho biết sẽ phối hợp với các cơ quan liên quan dựa trên cơ sở pháp lý để xử lý vi phạm này.
Theo lãnh đạo Tổng cục Hải quan, hiện chiếc xe Volkswagen đang bị hải quan giữ tại cảng Cát Lái, chưa cho tái xuất để chờ hình thức xử phạt.
Nguyên nhân hải quan để lọt trường hợp này là vì xe nhập khẩu của Volkswagen không lưu hành trên đường.
Chỉ khi xe nổ máy, bản đồ mới hiện lên trên màn hình của xe và xuất hiện hình ảnh đường lưỡi bò.
Hiện cơ quan hải quan đang xử lý vi phạm này.
Thời gian tới, để ngăn chặn các trường hợp tương tự xảy ra, cơ quan hải quan sẽ kiểm tra 100% các lô hàng ô tô nhập khẩu có khả năng vi phạm pháp luật của Việt Nam, phản ánh không đúng sự thật về chủ quyền quốc gia và lãnh thổ của Việt Nam.